Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức về giao thông đáng chú ý. Trưa ngày hôm qua, trên đường Trần Quốc Hoàn đoạn qua công viên Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một
Tử vong. Thời điểm trên, anh Trần Ngọc Tân, sinh năm 1986, chạy xe gắn máy mang biển kiểm soát 59K1 74652 trên đường Trần Quốc Hoàn.
Khi qua công viên Hoàng Văn Thụ thì xảy ra va chạm với một xe gắn máy đi cùng chiều.
Sau khi anh Tân ngã xuống đường thì tài xế Võ Văn Huỳnh điều khiển xe buýt mang biển kiểm soát 53N4989 chạy tới đã không xử lý kịp nên tông trúng khiến nạn nhân tử vong.
Hiện trường vụ tai nạn đã khiến giao thông qua khu vực ùn tắc kéo dài.

Tại Bình Phước, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua 15 tháng 10 giữa hai xe tải và một xe ô tô 7 chỗ trên cầu Nha Bích, quốc lộ 14.
Đoạn giáp danh giữa xã Minh Lập, huyện Chơn Thành và xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, khiến giao thông trên quốc lộ 14 tắc nghẽn hơn 2 giờ đồng hồ.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 74K 9870 do tài xế Nguyễn Văn Dũng, 40 tuổi điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 14.
Khi đến giữa cầu Nha Bích, tài xế Dũng đánh lái sang một bên tránh xe cứu thương đi ngược chiều.
Lúc này chiếc xe tải mang biển kiểm soát 93C 03748 do tài xế Đào Trọng Tài 27 tuổi cũng lên đến chân cầu.
Do gặp xe tải phía trước đánh lái sang bất ngờ nên tài xế Tài đã đâm thẳng vào đuôi xe của tài xế Dũng.
Sau đó chiếc xe tải của tài xế Tài tiếp tục gây tai nạn với xe ô tô 7 chỗ.
Vụ tai nạn khiến cả ba chiếc xe bị hư hỏng phần đầu.
Do tai nạn xảy ra ở giữa cầu đã khiến quốc lộ 14 bị ách tắc hơn 2 giờ đồng hồ.
Thưa quý vị, Hà Nam là địa bàn có tuyến sông quan trọng chảy qua như sông Hồng, sông Đáy và sông Châu.
Mỗi ngày lưu lượng người qua lại và phương tiện thủy lưu thông trên các tuyến trên sông khá lớn.
Tiềm ẩn các nguy cơ xảy ra va chạm và tai nạn đường thủy.
Bằng công tác vận động tuyên truyền tới người dân, chủ bến và phương tiện.
Thực hiện luật giao thông đường thủy nội địa.
Những năm qua, tình hình an toàn giao thông đường thủy của tỉnh Hà Nam đã được đảm bảo.
Bến đò xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Bên kia sông là huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Năm gắn bó với nghề lái đò, ông Trần Hữu Lanh, chủ bến luôn đặt sự an toàn của hành khách lên đầu.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải hai đầu tuyến cùng phối hợp để xây dựng biểu đồ chạy xe của từng tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Theo quy hoạch chi tiết đã được phê duyệt của Bộ Giao thông Vận tải theo nguyên tắc, các lốt đang có doanh nghiệp, hợp tác xã khai thác được đánh dấu màu trắng.
Các lốt theo quy hoạch đã phê duyệt nhưng chưa có doanh nghiệp, hợp tác xã đăng ký khai thác được đánh dấu màu xanh, chữ đậm.
Và tại các bảng thời gian biểu chạy xe của từng tuyến phải có ghi chú tổng số lốt chưa có doanh nghiệp, hợp tác xã đăng ký khai thác.
Thời gian xây dựng, công bố biểu đồ xong trước ngày 10 tháng 11 năm 2015 để các đơn vị vận tải chủ động đăng ký khai thác tuyến.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết tính đến 12 giờ trưa ngày hôm qua đã có 122.755 vé tàu Tết Bính Thân đã được bán qua các hình thức, qua trang website, tại các điểm thu vé hộ, tại các cửa vé.
Qua điện thoại giao tận nhà chiếm khoảng 80% số vé tàu theo kế hoạch.
Trong đó số vé bán qua trang website là 62.000 vé, số vé bán tại ga là 60.755 vé.
Ông Bùi Thanh Bình, Giám đốc Trung tâm Giải pháp Dịch vụ Vận tải Hành khách, Công ty Giải pháp Công nghệ FPT cho biết, tình hình bán vé diễn ra khá thuận lợi suôn sẻ.
Do hành khách đã có một năm làm quen với hình thức bán vé qua mạng của ngành đường sắt nên thao tác nhanh chóng, dễ dàng đặt chỗ mua được vé.
Trong những ngày đầu tuy có xảy ra một số sự cố nhỏ do kết nối hệ thống nhưng đã được khắc phục kịp thời.
Là số mô hình văn hóa giao thông đường thủy được thành lập trên cả nước sau 5 năm thực hiện cuộc vận động xây dựng phong trào văn hóa giao thông với bình yên sông nước.